Nhân dịp kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng thủ đô, ngày 10 tháng 10 năm 1954, ngày 10 tháng 10 năm 2015.
Tối 4 tháng 10 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt có tên gọi Sóng đàn Hà Nội.
Chương trình bao gồm nhiều bài hát đặc sắc về Hà Nội do các nghệ sĩ nổi tiếng mà tên tuổi đã gắn liền với nhiều ca khúc bất hủ về thủ đô ngàn năm văn hiến thể hiện.
Từ những tác phẩm mang đậm chất hùng tráng như Hà Nội linh thiêng hào hoa, Người Hà Nội tiến về Hà Nội.
Đến những ca khúc trữ tình sâu lắng như Hà Nội niềm tin và hy vọng, Hà Nội trái tim hồng, Hà Nội đêm trở gió, Nhớ mùa thu Hà Nội.
Tiết mục của Sóng đàn Hà Nội là bản hòa khúc tái hiện một Hà Nội với bao thăng trầm và những nét riêng của mảnh đất Hà Thành.
Những người thực hiện chương trình mong muốn thông qua sóng đàn.
Lời ca sẽ làm tái hiện lại một Hà Nội vừa linh thiêng hào hùng nhưng rất đỗi nồng nàn và trữ tình.
Đồng thời hy vọng những giai điệu trong Sóng đàn Hà Nội sẽ có một sức mạnh lan tỏa lòng tự hào yêu mến đối với Hà Nội của công chúng thủ đô.